Tính đến 18 h ngày hôm nay 15 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc mới và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 15 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 1.405 ca.
Trong ngày có thêm 6 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.252 ca, số ca còn đang điều trị là 118 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 18.957 người.